Trong hành trình tới Singapore mới đây, tàu hộ vệ tên lửa 011 Đinh Tiên Hoàng đã tham gia diễn tập biển đa phương trong khuôn khổ Hội thảo Hải quân các nước Tây Thái Bình Dương lần thứ 6.
Cuộc diễn tập với mục đích huấn luyện, bổ sung các nội dung trao đổi thông tin liên lạc và vận động trong đội hình.
Tập trung vào việc sẵn sàng xử lý các tình huống bất ngờ gặp nhau trên biển với hải quân và không quân nước ngoài.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong quá trình hành quân theo tàu.
Theo kịch bản diễn tập, 30 tàu hải quân của 20 nước được chia làm 3 nhóm, thực hiện các nội dung diễn tập độc lập.
Tàu 011 Đinh Tiên Hoàng của Hải quân Nhân dân Việt Nam thuộc nhóm 2 cùng với 9 tàu mặt nước và 3 trực thăng của các nước Canada, Pháp, Nhật, Pakistan, Hàn Quốc, Philippines và Mỹ.
Các tàu sẽ được chia ra thành hai tổ chiến thuật, vận động chiếm lĩnh vị trí để lập thành đội hình mặt quạt.
Đồng thời với việc tiến hành kiểm tra, trao đổi thông tin liên lạc trên các mạng thông tin đã hiệp đồng sẵn.
Từng tham gia nhiều cuộc diễn tập biển quốc tế cùng hải quân các nước trên thế giới với vai trò là sĩ quan tham mưu.
Thượng úy Đoàn Đắc Thăng, trợ lý Trung tâm huấn luyện mô phỏng tác chiến Hải quân Việt Nam, tương đối thành thục với những hiệu lệnh chỉ huy trong diễn tập quốc tế. Trong những năm vừa qua thì Hải quân Nhân dân Việt Nam đã tham gia rất nhiều cuộc diễn tập Hải quân đa phương. Thì qua những cái cuộc diễn tập đó thì Hải quân Nhân dân Việt Nam cũng đã bước đầu làm quen.
Và cũng như là cho đến thời điểm hiện tại thì cũng là tương đối thành thục về cái thủ tục thông tin liên lạc hải quân đa phương. Vận động trong đội hình chiến đấu tàu hải quân đa quốc gia.
Trao đổi thông tin theo các phương thức của Bộ Quy tắc xử lý tình huống gặp nhau bất ngờ trên biển của Hải quân các nước Tây Thái Bình Dương.
Đây đều là các nội dung mà tàu 011 Đinh Tiên Hoàng đã được tiếp xúc và huấn luyện thành thạo qua các cuộc diễn tập đa phương từ trước.
Đây cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ Hải quân Nhân dân Việt Nam tích lũy kinh nghiệm và là cơ sở cho các cuộc diễn tập tiếp theo.
Thông qua các cái cuộc tham gia các cuộc diễn tập này thì anh em trực tiếp là được cọ xát với thực tế và qua đó hiểu biết được các nước, hải quân các nước trong khu vực họ huấn luyện như thế nào và họ yêu cầu ra sao.
Và từ đó thì khi tham gia thì chúng tôi cũng học hỏi được rất nhiều cái phương pháp, cách thức điều hành của họ cũng như là những cái chỉ tiêu yêu cầu họ đặt ra.
Nhờ tham gia các hoạt động diễn tập với đa hải quân của các nước như thế này thì đã nâng cao rất nhiều cái trình độ và bản lĩnh của anh em.
Không nằm ngoài mục đích tăng cường tình hữu nghị, khả năng tương tác và hiểu biết lẫn nhau giữa hải quân các nước trong và ngoài khu vực.
Qua đó khẳng định sự hội nhập và lớn mạnh của Hải quân Nhân dân Việt Nam với hải quân các nước trong khu vực và trên thế giới.